Công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An vừa tổ chức lực lượng tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm trên nhiều tuyến đường trên địa bàn thành phố.
Chỉ tính riêng trong đêm ngày 11 tháng 2, ba tổ công tác của công an thành phố Vinh đã triển khai trên các tuyến đường Lenin, Nguyễn Sĩ Sách, Phan Đăng Lưu.
Quá trình kiểm tra hơn 150 trường hợp đã phát hiện 7 trường hợp người điều khiển ô tô tham gia giao thông có vi phạm về nồng độ cồn.
Một trường hợp điều khiển xe mô tô trong cơ thể có chất ma túy, tổng số tiền xử phạt hơn 100 triệu đồng.
Tính từ ngày 26 tháng 1 năm 2023, tức là ngày 5 tháng 1 âm lịch cho đến nay, Công an thành phố Vinh đã phát hiện và xử lý 36 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn, xử phạt số tiền hơn 2.